Ngày 26 tháng 4, Công an tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Mộng Xuyên, 36 tuổi, ngụ phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng thương mại dịch vụ Phương Quyên.
Trụ sở tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan, tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để làm giả các hợp đồng mời gọi kinh doanh và đầu tư, Xuyên dùng thủ đoạn cắt dán hình dấu, chữ ký trên các tài liệu thật đã được các cơ.
Sang các tài liệu do Xuyên soạn thảo. Sau đó dùng máy in phủ màu in ra thành văn bản giống y như thật.
Có chữ ký và dấu của cơ quan chức năng. Với thủ đoạn trên, Xuyên đã làm giả văn bản của các cơ quan chức năng.
Để đi mời gọi hợp đồng hợp tác kinh doanh và chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng của các công ty doanh nghiệp.